Truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Loan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại số nhà 168 Nguyễn Thị Lưu, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bên cạnh đó cũng liên quan đến các đối tượng phạm hai tội danh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng phạm hai tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Thái sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nguyễn Đức Ước, sinh năm 1961, cũng có hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.